Thưa quý vị, tiếp tục chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Sáng nay tại nhà khách Điếu Ngư Đài, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường bày tỏ hết sức vui mừng được gặp lại Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư sang thăm chính thức Trung Quốc.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường bày tỏ tin tưởng chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chắc chắn sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển lành mạnh, ổn định, bền vững trong giai đoạn mới.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường chúc mừng những thành tựu to lớn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
Trong sự nghiệp đổi mới, xây dựng chủ nghĩa xã hội, khẳng định Trung Quốc hết sức coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam, nhấn mạnh hai nước.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, đứng đầu là Tổng Bí thư Phú Trọng.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam nhất định sẽ thực hiện thành công nghị quyết Đại hội 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các mục tiêu đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng thành công của Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và những thành tựu to lớn mà Trung Quốc đã đạt được trong thời gian qua.
Chúc Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc thực hiện thành công nghị quyết do Đại hội 20 đề ra.
Và thực hiện thắng lợi mục tiêu phấn đấu 100 năm thứ hai, xây dựng Trung Quốc thành quốc gia xã hội chủ nghĩa hiện đại.
Giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa, tươi đẹp.
Tổng Bí thư thông báo với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường kết quả rất tốt đẹp của cuộc hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đánh giá cao Chính phủ Trung Quốc đã có nhiều đóng góp quan trọng vào củng cố, phát triển mối quan hệ hai nước.
Đề nghị với vai trò quan trọng của mình, chính phủ hai nước cần chỉ đạo các cơ quan bộ ngành triển khai thành công các thỏa thuận hợp tác được ký kết giữa hai bên trong chuyến thăm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng gần gũi, có truyền thống hữu nghị lâu đời.
Có nhiều điểm tương đồng về chế độ chính trị và con đường phát triển.

có nhiều điểm tương đồng về chế độ chính trị và con đường phát triển

có truyền thống hữu nghị lâu đời có truyền thống hữu nghị lâu đời có truyền thống hữu nghị lâu đời
có truyền thống hữu nghị lâu đời có truyền thống hữu nghị lâu đời có truyền thống hữu nghị lâu đời
Chế độ chính trị tương đồng đều do Đảng Cộng sản lãnh đạo, đang tiến hành xây dựng chủ nghĩa xã hội phù hợp với tình hình cụ thể của mỗi nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng cơ quan quốc hội của hai nước có vai trò rất quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước của mỗi bên.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam coi trọng quan hệ hợp tác thiết thực, hiệu quả giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Nhất là khi cả hai nước đều đang đẩy mạnh xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Hai bên đánh giá cao sự hợp tác hiệu quả giữa hai cơ quan lập pháp hai nước thời gian qua.
Nhất trí đề nghị Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc tiếp tục đẩy mạnh trao đổi kinh nghiệm trong công tác lập pháp.
Phát huy mạnh mẽ vai trò trong việc giám sát, đôn đốc chính phủ hai nước, thực hiện các nhận thức chung và thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Duy trì và đẩy mạnh các hoạt động trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Giao lưu giữa các đại biểu, các ủy ban chuyên môn, nhóm nghị sĩ hữu nghị, nhân đại các địa phương Trung Quốc.
Với Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố của Việt Nam, phối hợp tại các diễn đàn nghị viện đa phương, khu vực và quốc tế.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, sáng nay Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường.
Thảo luận về dự án luật phòng chống rửa tiền sửa đổi.
Từ thực tiễn đấu tranh với tội phạm rửa tiền trong thời gian qua.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung, đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã chỉ ra một số điểm cần phải hoàn thiện.
Để luật phát huy hiệu quả trong thực tiễn.
Phát biểu thảo luận tại hội trường, đại biểu Quốc hội Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Công an thành phố đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền với số tiền ước tính lên tới nhiều nghìn tỷ đồng.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu, tổ chức là người nước ngoài, thuê rất nhiều người nước khác, trong đó có người Việt Nam tham gia. Trụ sở địa.
Điểm là tổ chức thực hiện hành vi phạm tội là cũng ở nước ngoài và công cụ, phương tiện, thiết bị phạm tội cũng ở nước ngoài.
Về phương thức thì báo cáo là Quốc hội là phương thức thủ đoạn này rất là tinh vi.
Sau khi nhận được tiền của người bị hại, chúng chia nhỏ gửi rất nhiều lần và đến rất nhiều tài khoản.
Sau đó trụm về một tài khoản và từ tài khoản đó là quy đổi thành tiền ảo.
Và từ đó rút ra tiền mặt.
Nhấn mạnh thời gian qua nổi lên việc sử dụng thông tin, giấy tờ giả hoặc thuê người mở tài khoản.
Sau đó bán lại tài khoản cho đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đại biểu Nguyễn Hải Trung đề nghị cần đảm bảo tính chính danh khi đăng ký mở sử dụng tài khoản.
Một là có cơ chế phối hợp đối chiếu thông tin chủ tài khoản ngân hàng, tài khoản trên nền tảng trung gian thanh toán khi đăng ký mở tài khoản.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để phòng tránh các trường hợp sử dụng tài khoản giả.
Hai là tổ chức cung cấp tài khoản, dịch vụ ngân hàng điện tử, giao dịch điện tử.
Phải có đầy đủ đồng bộ cơ sở vật chất, trang thiết bị phương tiện nhận diện và xác thực thông tin người dùng.
Ba là đưa hành vi mua bán tài khoản, sử dụng thông tin hoặc giấy tờ giả để mở tài khoản.
Vào diện các hành vi bị nghiêm cấm theo quy định tại điều 8 dự thảo luật này.
Để tạo cơ sở căn cứ pháp lý, chế tài xử lý đối với hoạt động trên.
Từ đó tạo sự răn đe với các cá nhân và tổ chức khác.
Đại biểu Nguyễn Hải Trung cũng cho rằng cần phải có quy định về quản lý tài sản ảo, tiền ảo.
Dịch vụ công nghệ tài chính để đưa vào diện đối tượng phải báo cáo về phòng chống rửa tiền.
Mình thì không thừa nhận cái tiền ảo, tiền điện tử và tiền kỹ thuật số.
Nhưng thực tế hiện nay thì báo cáo gì nó đang có một thị trường ngầm.
Mà hoạt động rất là sôi động, rất là mạnh.
Về cái chuyện là thị trường ảo, tôi có một ý kiến vừa phát biểu.
Và qua các phương thức của các đối tượng phạm tội thì báo cáo các đồng chí là gì?
Là phần lớn là cái tội lừa đảo đều thông qua cái tiền ảo này để mà rửa tiền.
Thì do vậy là tôi nghĩ là gì?
Để cấm, để quản và để xử lý đối với cái giao dịch tiền ảo này.
Tôi nghĩ cần phải có quy định thích hợp để xử lý vấn đề này.
Đại biểu cũng cho rằng cần có cơ chế sớm hơn, nhanh hơn để trì hoãn giao dịch.
Phong tỏa tài khoản đáng ngờ có dấu hiệu phạm tội.
Nếu chờ bắt và tạm giữ được đối tượng thì sẽ quá muộn.
Gây khó khăn cho quá trình điều tra và thu hồi tài sản cho bị hại.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay.
Quốc hội đã nghe tờ trình của Chính phủ về dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội trình bày báo cáo thẩm tra về dự án luật này.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết một tháng kế hoạch thực hiện đợt cao điểm.
Ngày đêm triển khai các giải pháp bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu.
Phục vụ quy định của luật cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Và tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06.
Và triển khai đợt cao điểm phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cao điểm 90 ngày đêm triển khai các giải pháp đảm bảo hoàn thành.
Các chỉ tiêu phục vụ quy định của luật cư trú năm 2020.
Hướng tới mục tiêu hoàn thành việc cấp căn cước công dân.
Cho 100% công dân trong độ tuổi cấp căn cước.
Cấp 15 triệu tài khoản định danh điện tử trong năm 2022.
Nâng cao tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Tuy nhiên, qua một tháng triển khai, khối lượng công việc còn rất lớn.
Nhiều mặt công tác đề ra còn chậm tiến độ.
Đơn cử như tỷ lệ cấp và kích hoạt tài khoản định danh điện tử thấp mới đạt 10,9.
Dịch vụ công trực tuyến chưa thuận tiện.
Dẫn tới nguy cơ cao không hoàn thành nhiệm vụ của đề án 06.
Công tác làm sạch dữ liệu chưa đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu theo kế hoạch.
Cùng với đó, theo thống kê của Bộ Công an.
Trong 10 tháng đầu năm, toàn quốc đã phát hiện, bắt giữ gần 1.950 vụ.
Với gần 3.700 đối tượng vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và thu giữ trên 1.000 khẩu súng.
Các ý kiến tại hội nghị cũng dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão.
Hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Sẽ hoạt động phức tạp trở lại, đặt ra nhiều yêu cầu trong đấu tranh quyết liệt hiệu quả với tội phạm này.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá.
Với tinh thần thẳng thắn trách nhiệm, các ý kiến tại hội nghị đã phân tích.
Làm rõ những nguyên nhân dẫn tới tồn tại, trong đó có một số khó khăn.
Nếu không kịp thời được giải quyết, đẩy nhanh tiến độ.
Sẽ không bảo đảm các quy định thực hiện bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2022 như phòng ngừa tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, pháo.
Trong đó, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đặc biệt lưu ý công an các đơn vị địa phương phải nêu cao hơn nữa.
Nhận thức đầy đủ về vai trò, tầm quan trọng và chỉ đạo sâu sát, quyết liệt hơn nữa.
Việc thực hiện hai chuyên đề này phải có sự phân cấp, phân quyền, phân công từng nhiệm vụ cụ thể gắn với trách nhiệm của người đứng đầu.

trong đó thứ trưởng nguyễn duy ngọc đồng ý lưu ý công an các đơn vị địa phương phải nêu cao hơn nữa
việc thực hiện hai chuyên đề này phải nêu cao hơn nữa
Công tác phối hợp, triển khai đồng bộ các giải pháp, đẩy nhanh lộ trình.
Đây là bước rất quan trọng để cụ thể hóa nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết số 13 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Các nhiệm vụ của Chính phủ giao Bộ Công an thực hiện đề án 06 và lời hứa danh dự trước nhân dân về những tiện ích của đề án 06 mang lại.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc và các đơn vị liên quan về tiến độ.
Kết quả thực hiện các chỉ tiêu công tác năm 2022, nhất là tiến độ triển khai xây dựng các đề án, dự án.
Năm 2022, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc được giao 27 chỉ tiêu công tác.
Trong đó công tác chuyên môn đã hoàn thành 17 trong số 19 chỉ tiêu, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng hậu cần kỹ thuật.
Cải cách hành chính đã duy trì thực hiện.
Đảm bảo 7 trên 8 chỉ tiêu công tác, tiến độ tổ chức các hội nghị, lớp bồi dưỡng được tổ chức bảo đảm tiến độ, điều kiện phục vụ.
Đối với một số đề án dự án, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã kịp thời ban hành các kế hoạch, xây dựng đề cương chi tiết.
Tuy nhiên, quá trình triển khai vẫn còn một số nhiệm vụ công tác chưa đảm bảo tiến độ, nguy cơ không hoàn thành chỉ tiêu công tác.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, từ nay đến cuối năm, thời gian không còn nhiều.
Các đơn vị chức năng trong Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc cần tập trung rà soát những việc chưa làm được.
Tháo gỡ ngay những khó khăn vướng mắc, thúc đẩy hoàn thành các chỉ tiêu công tác năm hai nghìn hai mươi.
Thứ trưởng cũng yêu cầu cần chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan trong lực lượng, tăng cường kiểm tra đôn đốc.
Nhất là các công việc trong thực hiện đề án nâng cao chất lượng hiệu quả công tác dân vận và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của lực lượng công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và đề án xây dựng công an phường thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện dự thảo các văn bản hướng dẫn xây dựng, nhân rộng mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
đáp ứng các nhiệm vụ công tác công an trong năm hai nghìn hai mươi